Ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết, cơ quan chức năng đã tạm giữ hình sự Nguyễn Văn Lâm.
Trú tại Vĩnh Yên, Vĩnh Phúc, phó giám đốc một trung tâm giáo dục thường xuyên ở tỉnh Vĩnh Phúc.
Về hành vi hất văng cảnh sát giao thông lên nắp capo.
Sự việc xảy ra vào khoảng 1 giờ chiều ngày hôm qua khi tổ cảnh sát giao thông thuộc công an thành phố Vĩnh Yên.
Ra hiệu lệnh dừng để kiểm tra xe ô tô do ông Lâm điều khiển.
Tuy nhiên, tài xế Lâm đã lái xe bỏ chạy và đâm vào một cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Vĩnh Yên.
Khiến chiến sĩ công an này bị thương nhẹ.
Ngay sau đó, tổ công tác đã truy đuổi và khống chế tài xế vi phạm.
Kết quả đo nồng độ cồn cho thấy tài xế vi phạm ở mức 0,056 mg trên một lít khí thở.
chiếc xe này cũng đã hết hạn kiểm định từ ngày hai mươi hai tháng mười hai